Tại triển lãm Viễn thông Công nghệ Thông tin và Truyền thông Việt Nam, Việt Nam ITCCom.
Năm nay, các sản phẩm về công nghệ thông tin của Việt Nam được đánh giá cao bởi nhiều sự đột phá mới mẻ.
Không như những năm trước đây, năm nay ITCCOM 2016 còn thu hút sự tham gia của nhiều đơn vị nghiên cứu phát triển các nền tảng công nghệ cao.
Như là giải pháp về IoT, Big Data hay là các dịch vụ về nội dung số.
Đến với ICTcom 2016, khách tham quan sẽ được tận mắt trải nghiệm các sản phẩm mới nhất.
Công nghệ tiên tiến nhất trong ngành công nghệ thông tin, điện tử viễn thông và các dịch vụ liên quan.
Điểm mới nhất trong số các sản phẩm tại ICTcom 2016 phải kể đến các giải pháp Internet of Things, hay còn gọi là IoT.
Việc ứng dụng công nghệ IoT không chỉ giúp phân tích và quản lý dữ liệu tốt hơn mà còn hỗ trợ các nhà cung cấp dịch vụ.
Sáng tạo ra nhiều dịch vụ mới trong lĩnh vực như y tế, giao thông, nông nghiệp, giáo dục, sản xuất công nghiệp, góp phần xây dựng cuộc sống thông minh hơn.
Đây là một cái bước tiến công nghệ.
Đột phá của Việt Nam cũng như là của thế giới.
Thực ra là trên thế giới cũng không có nhiều công ty có thể làm được nền tảng như thế này đâu.
Tôi tin rằng là cái việc đưa công nghệ thông tin sâu rộng vào trong đời sống kinh tế xã hội của Việt Nam là nó nhanh hơn rất nhiều.
Ngoài ra, trong khuôn khổ triển lãm, một số đơn vị cũng mang đến những sản phẩm áp dụng công nghệ mới.
Nhằm hỗ trợ cho ngành viễn thông và công nghệ thông tin.
Những sản phẩm không chỉ giúp cho các doanh nghiệp sử dụng có hiệu quả mà còn tiết kiệm được chi phí và thời gian.
Đến thời điểm hiện tại thì Vision đã có nhà máy sản xuất ắc quy lithium.
Đây là một dòng công nghệ ắc quy mới phục vụ cho cả lĩnh vực về công nghiệp như là viễn thông, điện lực.
Đặc biệt nó là thân thiện với môi trường, không độc hại cho sức khỏe.
Bởi vì nó giống như cái pin điện thoại mà chúng ta đang dùng bỏ trong người.
Bên cạnh hoạt động triển lãm, các doanh nghiệp, chuyên gia còn có những cuộc gặp gỡ bên lề.
Để trao đổi, cập nhật giải pháp và công nghệ mới, chia sẻ thông tin, kết nối phát triển sản xuất, mở rộng thị trường.
Ngoài ra, một số hội thảo giới thiệu công nghệ 4G, LTE, truy cập Internet tốc độ cao, dữ liệu lớn.
Các giải pháp công nghệ thông tin hỗ trợ chính phủ điện tử, doanh nghiệp, giải pháp bảo mật phần cứng.
Phần mềm, các dịch vụ nội dung số, phát thanh truyền hình số cũng được tổ chức.